Tại tỉnh Quảng Ngãi, các ngành chức năng huyện Đức Phổ vừa phát hiện và tiến hành tiêu hủy gần 2.800 con gà bị nhiễm cúm AH5N6.
Như vậy là chỉ trong vòng chưa đầy một tuần qua, tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện 3 ổ dịch cúm gia cầm có quy mô hàng nghìn con gà vịt nhiễm bệnh.
Nhiều hộ chăn nuôi ở tỉnh Quảng Ngãi đang lo lắng trước tình hình dịch bệnh gia cầm diễn biến phức tạp.
Chiều ngày 17 tháng 2, ngành chức năng ở huyện Đức Phổ đã tổ chức tiêu hủy gần 2.800 con gà của ông Trần Anh Phi ở xã Phổ Cường.
Trước đó, trại nuôi của ông Phi có 4.500 con gà từ 30 đến 90 ngày tuổi bị chết dần nên ông thu gom chôn lấp.
Chính quyền địa phương lấy mẫu bệnh phẩm xét nghiệm. Kết quả xét nghiệm ngày 17 tháng 2 cho thấy gần 2.800 con gà bị nhiễm AH5N6.
Ngay trong chiều tối, ngành chức năng đã tiến hành tiêu hủy tất cả số gà bệnh để tránh lây lan.
Cũng tại huyện Đức Phổ trước đó, vào ngày 10 tháng 2, lực lượng chức năng cũng đã tiêu hủy 382 con vịt của ông Nguyễn Hiệp cùng xã Phổ Cường.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, tỉnh Quảng Ngãi hỗ trợ khẩn cấp cho địa phương này 40.000 liều vaccine cùng với hóa chất để khoanh vùng dập dịch, ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.